Thưa quý vị, vụ việc người mẫu Ngọc Trinh bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam đã gây xôn xao dư luận trong những ngày gần đây.
Đây không phải là trường hợp cá biệt thể hiện sự coi thường pháp luật, thiếu hiểu biết về các quy định của pháp luật dẫn đến để bản thân vướng vào vòng lao lý.
Và trong trường hợp của người mẫu Ngọc Trinh thì nhiều người không nhận thức được mức độ nguy hiểm và hệ lụy của những hành vi đăng tải lên mạng xã hội những clip điều khiển mô tô buông cả hai tay, ngồi về một bên điều khiển xe hoặc là thậm chí nằm cả lên yên xe để điều khiển.
Chính vì vậy mà nhiều người tỏ ra là bất ngờ khi Ngọc Trinh bị khởi tố, bắt tạm giam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hành vi này đang nhận được sự quan tâm và tìm hiểu của nhiều người sau vụ việc của người mẫu Ngọc Trinh.
Và trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, biên tập viên Trung Kiên có cuộc trao đổi với luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội xung quanh vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngay khi xuất hiện những clip người mẫu Ngọc Trinh điều khiển xe mô tô phân khối lớn trên mạng xã hội với các hành vi điều khiển mô tô buông cả hai tay, ngồi về một bên điều khiển xe, nằm trên yên xe điều khiển xe, nhiều người đã bày tỏ quan điểm.
Người nổi tiếng chưa hẳn đã là người hiểu luật.
Cho dù là bất kỳ ai trong xã hội thì cũng phải tuân thủ pháp luật, xử lý thật nghiêm minh để cho những người khác không còn tâm lý coi thường pháp luật.
Còn đây là hình ảnh thanh thiếu niên cũng có trào lưu đăng tải lên mạng xã hội, thể hiện bản thân qua các pha điều khiển xe máy bằng chân, bốc đầu xe, gây nguy hiểm cho chính bản thân và những người xung quanh.
Xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa luật sư, thời gian vừa qua thì chúng ta rất là.
Dễ dàng có thể tìm kiếm được những thông tin về những cái vụ gây rối trật tự công cộng và vi phạm trật tự an toàn giao thông của rất là nhiều người nổi tiếng.
Và không biết rằng là những cái hành vi này nó có những cái tác động như thế nào đến với xã hội và đặc biệt là trong bộ phận giới trẻ, những người hâm mộ hiện nay.
Đặc điểm tâm lý của giới trẻ hiện nay đó là tự do, là sáng tạo và muốn có sự trải nghiệm, đặc biệt là trải nghiệm cảm giác mạnh.
Điều này thì không xấu. Tuy nhiên là cái việc trải nghiệm như thế nào, thể hiện cái tự do cá nhân như thế nào thì nó phải phù hợp với chuẩn mực đạo đức xã hội và phù hợp với quy định của pháp luật.
Đặc biệt là với những người trẻ, là những người nổi tiếng, là những người có sức ảnh hưởng đến xã hội, thì những cái hành động, những cái cử chỉ, những cái phát ngôn, những cái quan điểm sống của họ có thể tác động trực tiếp đến những người hâm mộ của họ, đến những bạn trẻ, những người có sức ảnh hưởng đến xã hội. Chị Nhung ơi, anh Hưng phải báo chị rõ hơn.
Mà thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật thì rõ ràng là nếu không xử lý thì cái sự tác động đến xã hội rất lớn.
Và nếu mà cơ quan chức năng không vào cuộc, không xử lý hoặc xử lý không nghiêm minh, không quyết liệt thì người dân sẽ không biết được là cái hành vi đấy là đúng hay không đúng. Cái báo công an nhân dân ấy chị được nói là hai điểm đấu giá bỏ cọc với giá trị cao và bỏ vào gần
Và khi mà không bị xử lý hoặc xử lý không quyết liệt thì sẽ có rất nhiều người học theo, làm theo, và cái điều đó là hết sức là nguy hiểm. Website hay bạn đọc 88 tiếng không bao giờ liệt kê người ta. Mà đấy là đương nhiên.
Nhiều người thì nghĩ những cái vi phạm này sẽ rất là đơn giản, bởi vì là sẽ chỉ bị phạt vi phạm hành chính thôi.
Và đặc biệt hơn nữa là nếu vi phạm hành chính với vài triệu đồng đối với người nổi tiếng thì nó cũng không đáng là bao nhiêu cả.
Vậy thì luật sư có thể phân tích rõ hơn về cái hành vi gây rối trật tự nơi công cộng và ranh giới giữa việc là vi phạm hành chính cũng như là ranh giới là chúng ta có thể bị xử lý hình sự không ạ?
Rất nhiều người sai lầm là không xác định được ranh giới đến đâu sẽ bị phạt hành chính và đến đâu sẽ bị xử lý hình sự.
Chính vì vậy nghĩ rằng là mình cứ vi phạm đấy cùng lắm.
Mình nộp phạt thì đó là sai lầm.
Và pháp luật hiện nay thì quy định tại điều 7 của Nghị định 144 năm 2021 của Chính phủ quy định là nếu mà hành vi gây rối trật tự công cộng mà hậu quả chưa được xác định là ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Hoặc là chưa bị xử phạt vi phạm hành chính, chưa bị kết án mà còn vi phạm thì cái mức độ sẽ bị phạt từ 300.000 đồng đến mức cao nhất là đến 40 triệu đồng.
Và trong trường hợp là.
Gây mất an ninh trật tự hoặc là xúi giục người khác gây mất an ninh trật tự thì mức phạt là phạt từ 3 triệu đến 5 triệu đồng theo quy định tại khoản 4 điều 7 của Nghị định 144.
Còn điều 318 của Bộ luật hình sự năm 2015 thì quy định là trong trường hợp thực hiện hành vi gây rối trật tự công cộng mà hậu quả là ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Hoặc là đã bị xử phạt hành chính mà còn vi phạm, hoặc đã bị kết án chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì người vi phạm gây dối.
Trật tự công cộng này sẽ bị xử lý hình sự với chế tài là phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc là phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Trường hợp mà gây rối trật tự công cộng mà có tổ chức hoặc là tái phạm, hoặc là có phá phách, hoặc là xúi giục người khác gây rối, hoặc là chống trả lực lượng chức năng.
Thì hình phạt sẽ là phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Từ những cái sự việc này.
Và những cái sự việc từ rất nhiều người nổi tiếng trước nữa đã phải xử lý hình sự vì những cái hành động thiếu suy nghĩ của mình, thì chúng ta sẽ rút ra được những bài học như thế nào?
Tôi cho rằng là với bất kỳ ai thì cái việc làm theo, học theo cái người mà gọi là idol của mình là chuyện hết sức bình thường.
Tuy nhiên là không phải cái hành vi nào mình có thể học theo làm theo, và không phải idol là những người nổi tiếng nào thì cũng là những người chuẩn mực.
Chuẩn mực ở đây có hai góc độ là chuẩn mực về đạo đức, về văn hóa, về thuần phong mỹ tục.
Thứ hai là chuẩn mực về pháp luật.
Chính vì vậy là tôi cho rằng là những cái vụ việc như thế này sẽ là bài học cho các bạn trẻ.
Đặc biệt là bài học cho những người nổi tiếng, cho những người có sức ảnh hưởng trên không gian mạng.
Những người nổi tiếng, những người có sức ảnh hưởng mà lại thực hiện hành vi vi phạm đạo đức xã hội, vi phạm pháp luật thì rõ ràng là bản thân họ phải chịu trách nhiệm đầu tiên.
Và cái hậu quả do họ gây ra sẽ.
Lớn hơn rất nhiều so với những người bình thường.
Bởi vậy là cái chế tài với họ sẽ rất lớn.
Và đối với các bạn trẻ, những người khác, những fan hâm mộ của những nghệ sĩ hoặc là những người nổi tiếng thì cũng cần có những suy nghĩ, nhìn nhận, đánh giá thấu đáo.
Tránh trường hợp là cứ idol của mình làm cái gì thì mình sẽ làm theo cái đó.
Và cho rằng như thế là niềm vui, như thế là sự yêu mến, thì tôi cho rằng đấy là sai lầm.
Còn sống trong một xã hội có pháp luật, sống trong một xã hội mà.
Thực hiện pháp chế xã hội chủ nghĩa thì mọi hành vi ứng xử của tất cả các chủ thể trong xã hội đều phải tuân thủ pháp luật.
Và sẽ lấy pháp luật là thước đo đánh giá tính hợp pháp của hành vi con người.
Và mọi hành vi vi phạm pháp luật thì sẽ đều phải chịu chế tài.
Và cái chế tài như thế nào thì sẽ phụ thuộc vào tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi, phụ thuộc vào hậu quả đã gây ra đối với xã hội.
Có thể nói là nâng cao nhận thức, hiểu biết về pháp luật và thượng tôn pháp luật là điều mà mỗi người dân sống.
Trên đất nước Việt Nam cần phải tuân thủ, đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường với những chia sẻ vừa rồi.